Trong năm 2016, Hương Khê là địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh trong những ngày lũ dữ.
Nước lũ về đã tàn phá cơ sở hạ tầng kỹ thuật, vô số tài sản của người dân bị cuốn trôi, đồng ruộng xác xơ tiêu điều.
Thế nhưng cũng từ nơi đây, màu xanh của sự sống đã bắt đầu hiện diện.
Sức mạnh của thiên nhiên đã không vùi dập được ý chí vượt khó vươn lên của người dân vùng rốn lũ.
Đây là ngôi nhà tránh lũ đang trong giai đoạn hoàn thiện của gia đình anh Nguyễn Xuân Hùng.
Xóm 4 xã Hà Linh, Hương Khê, Hà Tĩnh.
Do nằm sát bờ sông Ngàn Sâu nên năm nào những ẩn họa từ mưa lũ cũng rình rập gia đình anh.
Tuy nhiên, có an cư mới lập được nghiệp.
Từ suy nghĩ đó, được sự giúp đỡ của bà con lối xóm, sau mùa mưa lũ vừa qua.
Vợ chồng anh đã mạnh dạn vay mượn để xây dựng ngôi nhà tránh lũ rộng hơn 80 m hai.
Năm nào lụt quá chịu cũng được.
Thì nhà ta chưa vô mình vô rồi thì vợ chồng nói lụt lội xong thì chịu khó để vay mượn để làm.
Thì xong nhà rồi thì yên tâm để lo để làm ăn chứ không phải lo để chạy lụt nữa.
Sông ngàn sâu khi cơn lũ đi qua, sự bình yên thường ngày đã trở lại.
Giờ đây, những mầm xanh non cũng đang khỏe khoắn vươn lên ngay sát vùng đất lở.
Mỗi một người dân nơi đây đang từng ngày quyết tâm hàn gắn khôi phục những mất mát thiệt hại.
Còn đây là kết quả những ngày bám vườn bám ruộng của người dân xã Hương Xuân.
Dòng lũ dữ có thể cuốn trôi tất cả, nhưng nó cũng đã để lại một lượng lớn phù sa quý giá.
cho hàng chục hecta ngô, hàng chục hecta rau màu xanh kịp tay người sản xuất. Mặc dù là thời tiết thì nó bị ảnh hưởng như vậy nhưng mà dân thì cũng phải cố gắng để mà làm, cố gắng mà vươn lên để mà làm, thì vay mượn hoặc là mà nhau để mà tạo điều kiện để mà làm, chứ không mà cứ bỏ thế này thì cũng chết, chứ không mà cứ bỏ mà nếu mình lần mà mình làm đi làm lại cũng vay mượn thì lại càng ngày càng mất, cho nên anh vậy cứ nói nhau là cố gắng để mà tạo điều kiện mà làm, chứ không mà ta để đi đây vất vả nhiều.
Nước rút đến đâu, làm đất sản xuất đến đó.
Đây là tinh thần chỉ đạo xuyên suốt của các địa phương vùng lũ.
Có thể thấy, càng khó khăn thử thách, tinh thần quyết tâm của cấp ủy.
Chính quyền và người dân càng cao hơn bao giờ hết.
Cấp ủy chính quyền và người dân của Phương Mỹ cũng xác định.
Cái việc là tái tổ chức sản xuất và tái tạo.
Cái việc sản xuất là một vấn đề hết sức quan trọng.
Nhằm khắc phục những cái khó khăn sau lũ lụt, cứu đói cho người và gia súc. Đây là.
Trọng tâm trước mắt mà chúng tôi cần phải tập trung.
Cho đến nay nữa thì như vậy là cơ bản các cái diện tích theo cái kế hoạch hoàn thành.
Theo cái kế hoạch đề ra.
Về Hương Khê hôm nay, vui vì màu xanh no ấm đang tràn trề trên những ruộng vườn.
Đồng Bãi và vui hơn khi mỗi người dân nơi đây không hề bi lụy.
Yếu mềm trước gian nan thử thách mà vẫn kiên cường, nỗ lực vươn lên.